Thưa quý vị và các bạn, sau 8 ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tuyên 11 án tử hình và 2 án chung thân trong phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án 13 bị cáo phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép 799 bánh heroin.
Đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, có nhiều bị cáo ở nhiều tỉnh, thành phố tham gia.
Đặc biệt trong vụ án này có nhiều bị cáo là anh chị em trong cùng một gia đình dòng tộc.
Theo cáo trạng, từ năm 2013 đến năm 2014, 13 đối tượng đã tham gia mua bán vận chuyển tổng cộng 799 bánh heroin.
Các đối tượng đã hình thành đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Sơn La, Hòa Bình, Hà Nội, tập kết tại Lạng Sơn, sau đó vận chuyển sang biên giới tiêu thụ.
Do tính chất nghiêm trọng của vụ án và hành vi phạm tội của từng bị cáo, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tuyên phạt 11 án tử hình đối với các bị cáo Hoàng Văn Sự, Chu Văn Tuyên, Chu Văn Trung, Chu Văn Viện, Lý Văn Lâm, Nguyễn Thanh Thăng, Hoàng Văn Hóa, Ngô Đại An, Nguyễn Văn Hiển, Nguyễn Văn Tám, Lê Xuân Việt.
Hai án chung thân đối với các bị cáo Nông Thị Trang và Chu Đức Sơn.